Theo thống kê mới đây, những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 có nguy cơ cao nhiễm COVID-19.
Và tăng 14 lần nguy cơ tử vong nếu mắc bệnh.
Mặc dù việc tiêm vaccine phòng COVID-19 đã được khuyến cáo cho tất cả người dân.
Nhưng hiện tại, nhiều người vẫn còn nghi ngại khi tiêm.
Các chuyên gia cảnh báo, nhập viện và tử vong do COVID-19 vẫn cao trong thời gian gần đây.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ.
Đến nay, có 69,5% dân số Hoa Kỳ đã nhận được ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19.
Được tiêm đầy đủ và 18,7% đã được tiêm nhắc lại.
Tuy nhiên, CDC Hoa Kỳ cho hay, trong vòng 7 ngày gần đây,
Ước 92.800 trường hợp mắc bệnh, tăng 18% so với tuần trước.
và khoảng 5.600 người mỗi ngày phải nhập viện do COVID-19.
Tăng 6% so với tuần trước.
Tỷ lệ tử vong hàng ngày trung bình trong 7 ngày là 1.000 người mỗi ngày.
Các chuyên gia cảnh báo số người mắc COVID-19 chưa được tiêm vaccine vẫn đang tiếp tục gia tăng.
Thống kê tại bang New South Wales của Australia cho thấy.
Những người không tiêm vaccine phòng COVID-19 có nguy cơ phải điều trị trong phòng chăm sóc.
Và tử vong do COVID-19 cao nhiều lần so với những người đã tiêm vaccine.
Trong số 61.800 ca mắc bệnh được ghi nhận từ ngày 10.
Tháng 6 đến ngày 7 tháng 10, có tới hơn 63% chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Con số tử vong do COVID-19 ở những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 tại Thái Lan cũng tương tự.
Bộ Y tế Thái Lan cho hay, trong số 8.803 trường hợp tử vong do COVID-19.
Thì có tới 64,6% bệnh nhân COVID-19 là những người chưa được tiêm vaccine.
Tại nước ta, con số thống kê tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Tuần vừa qua đã có 151 người tử vong.
Trong số đó có 75% số ca tử vong là những trường hợp chưa tiêm mũi vaccine nào hoặc tiêm chưa đầy đủ.
Tiến sĩ Rochelle Walensky, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ cho biết.
Những người không được tiêm vaccine phòng COVID-19 có khả năng nhiễm COVID-19 cao hơn khoảng gần 6 lần so với những người đã được tiêm chủng.
Nguy cơ phải nhập viện cao hơn 9 lần và khả năng tử vong tăng 14 lần.
do các biến chứng liên quan đến COVID-19.
Hiện tại, có tới 47 triệu người Mỹ trưởng thành đủ điều kiện và hơn 12 triệu thanh thiếu niên vẫn chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 đầy đủ.
Và đây là nhóm người có nguy cơ mắc COVID-19 cao nhất.
Nhiều chuyên gia nhận định, dịch COVID-19 hiện là mối đe dọa chủ yếu đối với nhóm chưa tiêm vaccine.
Và để thoát khỏi đại dịch ngay lúc này là cần gia tăng tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trước báo cáo.
Nhiều quốc gia khu vực phía Tây Thái Bình Dương về việc phát hiện các ca nhiễm biến chủng Omicron gia tăng hàng ngày.
Văn phòng khu vực Tây Thái Bình Dương của Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo phân bổ địa lý về số ca nhiễm có thể đã rộng hơn so với báo cáo hiện tại.
Tại cuộc họp báo trực tuyến, Takeshi Kasai, giám đốc WTO khu vực Tây Thái Bình Dương nhấn mạnh sự cần thiết của việc chuẩn bị cho những đợt lây nhiễm COVID-19 mới do biến chủng Omicron gây ra.
Ông Kasai cũng đề cập đến thông tin nói rằng biến chủng Omicron có thể dễ lây nhiễm hơn các biến chủng khác.
Một số quốc gia bao gồm cả Philippines đã áp đặt các biện pháp hạn chế đi lại để ngăn biến chủng Omicron ở ngoài biên giới của họ.
Tuy nhiên, ông Kasai cảnh báo các lệnh cấm đi lại có thể trì hoãn nhưng không thể ngăn cản sự xâm nhập của biến chủng Omicron.
Các biện pháp kiểm soát biên giới có thể trì hoãn sự xâm nhập của virus và giúp câu giờ, nhưng mọi quốc gia và cộng đồng phải chuẩn bị cho sự gia tăng số ca nhiễm.
Quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới nhấn mạnh, rõ ràng là đại dịch này còn lâu mới kết thúc và chúng ta có thể lựa chọn cách thức xử lý virus để phối phó với nó tốt hơn các đợt bùng phát dịch trong tương lai và giảm tác động của dịch bệnh đối với sức khỏe cộng đồng, xã hội cũng như kinh tế.
Biến chủng Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở phía nam châu Phi vào tháng trước và được Tổ chức Y tế Thế giới liệt vào danh sách biến chủng đáng lo ngại.
Ít nhất 25 quốc gia đã báo cáo các ca nhiễm biến chủng mới.
Trong đó có nhiều nước châu Á như Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Ấn Độ, Malaysia.
Ông Kasai đã chỉ ra các biện pháp ứng phó mà các quốc gia có thể thực hiện được để tránh lằn ranh đỏ hoặc tình trạng số ca COVID-19 nguy kịch vượt quá khả năng điều trị của bệnh viện cũng như các phòng điều trị tích cực ICU.
Theo ông Kasai, khu vực có thể tránh kịch bản làn ranh đỏ và tiếp tục mở cửa xã hội cũng như nền kinh tế bằng cách tiêm chủng cho nhiều người hơn, duy trì sự kết hợp của các biện pháp y tế cộng đồng và xã hội, đồng.
Bảo có sẵn giường bệnh cho những người cần chúng.
Ông Kasai cho rằng các quốc gia phải tận dụng bài học kinh nghiệm từ việc đối phó với biến chủng Delta.
Ông cũng kêu gọi các nước tiêm chủng đầy đủ cho các nhóm dân số dễ bị tổn thương và thực hiện các biện pháp phòng ngừa như đeo khẩu trang và giãn cách xã hội.
Theo ông, các biện pháp này giúp các nước có thể học cách sống chung với virus về lâu dài, ngay cả khi có những đợt bùng phát mới trong tương lai.
Quan chức WTO nói rõ rằng các biện pháp này không có nghĩa là từ bỏ việc kiểm soát COVID-19.
Thay vào đó, chúng ta sẽ liên tục điều chỉnh, kết hợp các công cụ và hành động dựa trên rủi ro trong từng bối cảnh khi virus phát triển theo thời gian.
Trong khi một số quốc gia vẫn đang phải đối mặt với tình trạng số ca nhiễm gia tăng.
Ông Kasai cho biết số ca nhiễm và tử vong do COVID-19 hiện đã giảm và chững lại ở nhiều quốc gia trong khu vực Tây Thái Bình Dương.
Ông cho rằng ngày càng có nhiều người đi tiêm chủng và sức ép đặt lên các bệnh viện cũng như hệ thống y tế ở nhiều nơi đã giảm bớt.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh của Liên minh châu Âu ECDC.
Vừa ra khuyến cáo mới ủng hộ tiêm mũi tiêm nhắc lại mũi thứ ba với tất cả người lớn do tình hình dịch COVID-19 căng thẳng.
Theo thông tin từ hãng Reuters, NCDC cho rằng cần cân nhắc tiêm liều vaccine COVID-19 tăng cường cho mọi người trưởng thành, đặc biệt là người trên 40 tuổi.
Thông báo mới cho thấy ECDC thay đổi quan điểm về việc tiêm mũi tăng cường trong bối cảnh số ca nhiễm COVID-19 phá kỷ lục trong ngày 24 tháng 11 ở nhiều nước châu Âu.
Trong khuyến nghị trước đó, công bố vào hồi tháng 9 năm 2021, cùng cơ quan dược phẩm châu Âu.
EMA, NCDC cho rằng việc tiêm mũi vaccine tăng cường cho tất cả những người lớn đã tiêm đầy đủ là chưa cần thiết.
Tuy nhiên, nên cân nhắc tiêm liều tăng cường cho người có hệ miễn dịch yếu và người cao tuổi.
Trong báo cáo mới, NCDC cho biết các bằng chứng thuyết phục từ Israel và Vương quốc Anh cho thấy mũi tiêm tăng cường làm tăng đáng kể khả năng bảo vệ trước virus.
Và nguy cơ bị bệnh nặng ở tất cả các nhóm tuổi trong ngắn hạn.
Vào ngày 24 tháng 11, các nước Slovakia, Cộng hòa Séc và Hungary đều có số ca nhiễm mới trong ngày cao nhất kể từ.
Đầu dịch đến nay.
Nhiều nước Liên minh châu Âu EU đã triển khai cho tiêm mũi tăng cường trong dân số, nhưng kèm với các tiêu chí khác nhau để lựa chọn đối tượng.
Ưu tiên và chưa thống nhất về thời gian giãn cách giữa liều tiêm đầu tiên và liều tiêm tăng cường.
Ủy ban châu Âu EC dự kiến sẽ cân nhắc về vấn đề tiêm liều vaccine tăng cường trong cuộc họp vào cuối tuần này và xem xét điều chỉnh những quy định.
Đối với thẻ xanh y tế.
Bà Andrea Ammon, lãnh đạo ECDC, khuyến cáo các nước có tỷ lệ tiêm thấp đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng và cảnh báo nguy cơ tử vong cũng như nhập viện cao ở châu Âu trong tháng 12 năm 2021 cũng như tháng 1 năm 2022 nếu các biện pháp được khuyến cáo bị phớt lờ.
Với hơn 25.000 ca nhiễm ghi nhận trong ngày 24 tháng 11 và các bệnh viện gặp áp lực lớn, Cộng hòa Séc dự định sẽ tìm biện pháp bắt buộc tiêm vaccine với người trên 60 tuổi và người làm việc trong một số lĩnh vực cụ thể như y tế.
Đức đưa ra quy định mới yêu cầu người đã tiêm vaccine.
Có thêm chứng nhận âm tính để giữ các sự kiện trong nhà.
Trong khi đó, Pháp dự kiến sẽ công bố các biện pháp kiểm soát COVID-19 mới vào ngày 25 tháng 11 do lo ngại trước tỷ lệ tăng số ca nhiễm hiện tại.
Người phát ngôn của chính phủ, ông Gabriel Attal, từ chối tiết lộ sớm các biện pháp này, nhưng nhiều khả năng là tiêm mũi tăng cường cho người từ 40 tuổi trở lên.
Cho đến nay, chỉ người trên 65 tuổi và những người dễ có nguy cơ bệnh nặng ở Pháp mới được khuyến cáo tiêm liều tăng cường.
Từ ngày 15 tháng 12, người trên 65 tuổi sẽ cần cung cấp bằng chứng đã tiêm liều tăng.
Để sử dụng chứng nhận vaccine. Nghiên cứu công bố trên tạp chí Frontier in Medicine cho thấy, mắc COVID-19 nghiêm trọng có thể làm tổn hại lâu dài và sâu sắc đến sức khỏe.
Điều này cho thấy tầm quan trọng của việc tiêm phòng để ngăn ngừa bệnh chuyển nặng.
Nghiên cứu trước đó của chúng tôi cho thấy những bệnh nhân COVID-19 nặng đã phục hồi có nguy cơ nhập viện cao hơn đáng kể trong những tháng tiếp theo.
Nghiên cứu mới này mở rộng thời gian theo dõi lên 12 tháng.
Giáo sư Arch Manet, Đại học Florida, tác giả chính của công trình cho biết.
Các chuyên gia đã theo dõi hồ sơ sức khỏe của hơn 13.000 bệnh nhân từng xét nghiệm PCR trong hệ thống y tế Đại học Florida.
Trong đó có 178 người có triệu chứng nghiêm trọng, 246 bệnh nhân biểu hiện nhẹ hoặc trung bình, số còn lại âm tính.
Tất cả các bệnh nhân đều hồi phục sau nhiễm virus và các nhà nghiên cứu đã theo dõi tiến trình này.
Nghiên cứu cho thấy nguy cơ tử vong cao hơn đối với bệnh nhân dưới 65 tuổi.
Hầu hết trường hợp tử vong xảy ra ở người sống sót sau mắc COVID-19 nghiêm trọng, không liên quan đến các biến chứng của bệnh.
Mà do các lý do khác.
Điều này cho thấy người bệnh đã bị suy giảm sức khỏe tổng thể sau một thời gian mắc COVID-19, khiến họ dễ tổn thương hơn sau này.
Giờ đây, chúng tôi biết rằng biến chứng tiềm ẩn từ COVID-19 để lại nguy cơ tử vong đáng kể.
Chúng ta cần cảnh giác hơn nữa để kiểm soát các đợt lây nhiễm nghiêm trọng.
Bà Menas cho biết.
Bà khuyến nghị người dân tuân thủ các biện pháp phòng ngừa, đặc biệt là tiêm chủng, tránh để lây nhiễm nCoV nghiêm trọng.
Bởi để bản thân bị lây nhiễm và chờ đợi được điều trị trong bệnh viện không phải là một giải pháp khả quan.
COVID-19 có thể gây ra các triệu chứng nghiêm trọng và dẫn đến tử vong ở những người dễ bị tổn thương, đặc biệt là người có bệnh nền.
Một số bệnh nhân cũng bị COVID-19 kéo dài, các triệu chứng dai dẳng vài tuần hoặc vài tháng sau khi nhiễm virus.
Biểu hiện như mệt mỏi và khó thở có thể tồn tại nhiều tháng dù đã xét nghiệm âm.